Bệnh viện Nội tiết Trung ương mới tiếp nhận bệnh nhân BVD 53 tuổi, trú tại huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Nhập viện có biểu hiện khàn tiếng và vướng cổ.
Trước đó khoảng một tháng, bệnh nhân đi đánh bẫy chuột bị đứt tay.
Nên đã vặt một nắm cỏ rồi nhai để bịt vào vết đứt tay.
Về nhà, bệnh nhân thấy vướng họng, đau rát họng, cảm giác có con vật ngọ nguậy trong họng.
Khi soi gương thì thấy một vật thể màu nâu đen động đậy.
Kèm theo đó có biểu hiện khàn tiếng từng lúc, có lúc mất tiếng.
Tại bệnh viện, sau khi tiến hành nội soi tai mũi họng.
Bác sĩ phát hiện dị vật sống ở thanh quản bệnh nhân.
Khi dùng ánh sáng soi, dị vật chân bám chặt phía dưới hạ thanh môn gần khí quản.
Bác sĩ đã quyết định tiến hành gây mê bệnh nhân và thực hiện thủ thuật lấy dị vật sống thành công.
Là một con đỉa suối đang sống có kích thước khoảng 6 cm.
Sau khi lấy dị vật, bệnh nhân tỉnh táo, khỏe mạnh, sinh hoạt bình thường và xuất viện về với gia đình.
Bác sĩ cho biết bệnh nhân bị đỉa ký sinh trong cơ thể thường sống ở khu vực miền núi, vùng nông thôn.
Hay sử dụng nước trong các khe suối con mương.
Con đỉa khi mới chui vào cơ thể theo đường nước vào mũi, họng thường có kích thước rất nhỏ.
Nhưng khi vào cơ thể một thời gian ngắn, chúng sẽ hút máu và phát triển rất nhanh.
Vì vậy, các bác sĩ khuyến cáo người dân không nên sử dụng nguồn nước, lá cây, rau rừng không đảm bảo.
Ở các khe suối con mương để uống, sinh hoạt, đề phòng các dị vật sống chui vào người.
Khi có bất kỳ biểu hiện nào bất thường về sức khỏe, người dân cần đi khám sớm tại cơ sở y tế.
Để được chẩn đoán đúng, tránh nguy cơ để dị vật ký sinh trong cơ thể gây ảnh hưởng tới sức khỏe.
Trước đó vào hồi tháng 4 năm 2023, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết cũng đã tiếp nhận một nam bệnh nhân 50 tuổi.
Ở một tỉnh miền núi, đi khám vì hơn 3 tháng nay mũi trái thường xuyên chảy máu đỏ tươi.
Về đêm thấy đau nhức trong mũi bên chảy máu.
Người bệnh đã được chẩn đoán chảy mũi do viêm mũi xoang và được điều trị kháng sinh, kháng viêm, thuốc xịt tại chỗ.
Thế nhưng bệnh vẫn không thuyên giảm.
Qua thăm khám tại phòng khám tai mũi họng, khoa khám chữa bệnh theo yêu cầu, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Bằng nội soi ống mềm bước sóng ngắn đã phát hiện một khối trong hốc mũi mà khi chuyển màu ánh sáng là một vật thể sống.
Đó là một con đỉa sống dài khoảng 6 cm đang di chuyển trong mũi trái bệnh nhân.
Tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, các bác sĩ đã gắp dị vật ra khỏi mũi cho bệnh nhân an toàn.
Sau một tuần hỏi thăm người bệnh, đã hết hẳn biểu hiện chảy máu cam và đau nhức mũi.
Các bác sĩ lưu ý với các triệu chứng như chảy máu mũi đỏ tươi kèm theo đau nhức mũi một bên.
Đặc biệt với những người sống ở miền núi hoặc đi chơi ở khu vực rừng núi, có thể dị vật sống trong mũi.
Người bệnh sống tại vùng núi thường xuyên sử dụng nước suối sinh hoạt là điều kiện thuận lợi cho dị vật sống là con đỉa chui vào cơ thể.
Theo các bác sĩ, dị vật trong mũi là một bệnh lý thường gặp đối với chuyên khoa tai mũi họng.
Việc lấy và xử trí dị vật yêu cầu kỹ năng của các bác sĩ chuyên khoa.
Dị vật trong mũi có thể gây nhiều biến chứng nguy hiểm nếu không được xử trí sớm.
Trường hợp dị vật sống, con đỉa sống trong mũi khá là hiếm gặp nên dễ bị bỏ qua nếu không thăm khám kỹ.
Đỉa là loài ký sinh trùng lưỡng tính trong nước ngọt, chiều dài từ 2 đến 12 cm.
Đỉa có rác hút và hút máu các loài động vật để sống.
Khi hút máu, đỉa sẽ tiết ra chất chống đông máu khiến máu khó cầm.
Đỉa có lớp da trơn và mềm, việc loại bỏ dị vật sống như đỉa không đơn giản.
Người bệnh sau khi bị đỉa là dị vật sống chui vào mũi, thường có triệu chứng tập trung ở một bên mũi nơi có đỉa sống ký sinh như nghẹt mũi, chảy dịch mũi, chảy máu mũi, cảm giác nhột trong mũi, có khi là đau nhức mũi.
Khi bị đỉa chui vào mũi, người bệnh có thể gặp nhiều biến chứng nguy hiểm.
Thời gian kéo dài để hút máu để sống có thể gây ảnh hưởng tới tình trạng sức khỏe của người bệnh như mệt mỏi, thiếu máu.
Đỉa ký sinh ở mỗi người bệnh có thể di chuyển đến khí quản, phế quản và gây ho ra máu, đau đớn, khó thở.
Trong trường hợp nội soi tai mũi họng không thấy dị vật sống đã di chuyển, có thể sử dụng các phương pháp cận lâm sàng khác để hỗ trợ xác định vị trí dị vật, đánh giá mức độ tổn thương như CT scan, MRI.
Dị vật sống trong mũi gây nên những triệu chứng ban đầu rất dễ nhầm lẫn với bệnh lý viêm mũi dị ứng, viêm mũi xoang.
Do đó, chuyên gia y tế khuyến cáo khi có dấu hiệu của bệnh, người bệnh nên tới thăm khám và điều trị tại các cơ sở khám chữa bệnh uy tín.
Việc tự sử dụng thuốc hay cố gắng dùng các dụng cụ tự phát để tự tìm dị vật có thể gây ra những biến chứng nguy hiểm khó lường.
Theo các bác sĩ, người dân miền núi dễ bị con đỉa, con vắt ký sinh vào cơ thể do thói quen dùng nước trong các khe suối khi đi rừng.
Trước đó vào năm 2019, các bác sĩ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã gắp thành công một con đỉa dài hơn 13 cm ra khỏi khí quản.
Bệnh nhân HHT 36 tuổi.
Ca xử lý gắp dị vật do tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Đạo Tiến và các y bác sĩ khoa nội hô hấp tiến hành.
Nhận định rõ đây là trường hợp hiếm gặp, nếu không được chẩn đoán và lấy ra khỏi khí quản.
Thì sinh vật này có thể gây chảy máu kéo dài, tắc nghẽn khí quản.
Bệnh nhân ho khạc đờm ra máu ít, khó thở, khàn tiếng nhiều về ban ngày nhưng uống thuốc không đỡ.
Các bác sĩ nội soi thanh quản mới phát hiện dị vật là một con đỉa ở khí quản.
Mỗi khi con đỉa hút no máu lại kích thích gây ho, gây nhiễm khuẩn đường hô hấp dưới.
Trước đây các bác sĩ thường gặp đỉa ở mũi, tai, còn vị trí ở khí quản rất hiếm gặp.
Một ca đỉa kinh hoàng khác là bệnh nhân TTC 63 tuổi ở thôn Nậm Lương, Hà Giang, thường xuyên tắc mũi chảy dịch.
3 tháng gần đây, bệnh nhân bị đau nặng mặt bên phải, dịch mũi lẫn nhầy chảy máu xuống cuống họng.
Nội soi tai mũi họng, bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị thoái hóa dạng polyp 1 ở niêm mạc cuốn mũi giữa và mỏm móc mũi phải.
Nhưng các bác sĩ xem ảnh chụp CT mũi xoang còn thấy một khối mở đặc, choán toàn bộ xoang hàm phải nên chỉ định phẫu thuật nội soi mũi xoang.
Quá trình phẫu thuật lấy bỏ polyp và mở rộng lỗ thông xoang hàm thì bác sĩ giật mình khi phát hiện trong lòng xoang có dị vật sống là con đỉa.
Trường hợp này vô cùng hiếm gặp bởi dị vật nằm trong xoang lại trùng hợp với bên xoang viêm bệnh mãn tính thoái hóa thành polyp, khiến bác sĩ có thể chẩn đoán nhầm là khối u lành tính hoặc ác tính.
Bé Lương Thị Tơi sinh năm 2009 ở xã Bảo Nam, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, vào bệnh viện Sản Nhi Nghệ An với triệu chứng ho, khò khè, khó thở, vướng mắc trong cổ họng.
Bác sĩ phát hiện trong hạ thanh môn bé tơi có một con đỉa còn sống dài hơn 5 cm.
Đáng sợ là con đỉa sống ký sinh lâu ngày trong phế quản của bệnh nhi, hút nhiều máu khiến thành phế quản bị viêm loét, chảy nhiều máu, dịch mủ, bít kín đường thở.
Ca phẫu thuật bắt đỉa khó khăn nhất là của bệnh nhân Triệu Thị Thắng, 53 tuổi, ở Tân Sơn, Phú Thọ, do các bác sĩ khoa tai mũi họng Bệnh viện Đa khoa Phú Thọ tiến hành.

Đỉa là một loại giun phân đoạn có mút ở hai đầu cơ thể, có miệng để hút máu. Nguy hiểm là khi con đỉa, con vắt mới chui vào cơ thể theo đường nước vào mũi, họng thì kích thước nhỏ, nhưng vào cơ thể chúng hút máu và phát triển rất nhanh trong thời gian ngắn.
Bệnh nhân bị mất máu từ một con đỉa đơn lẻ sẽ không đủ gây hại. Vết đỉa cắn chảy máu nhưng do đỉa tiết ra chất hirudin có tác dụng chống đông máu, bệnh nhân không cảm thấy đau đớn.
Con đỉa hút đủ máu sẽ tự động rơi ra, nước bọt của đỉa ngăn chặn cục máu đông ở vết cắn và thường tự lành, một số trường hợp gây nhiễm trùng nhưng dễ điều trị.
Triệu chứng chảy máu được phát hiện dưới hình thức ho ra máu, nôn ra máu, tiểu ra máu.
Chỗ đỉa bám hút máu có những triệu chứng như tăng áp lực, khó chịu, đau, thần kinh bị kích thích, bắt nguồn từ nơi bị ký sinh, rối loạn chức năng cơ quan bị đỉa ký sinh, bội nhiễm vi khuẩn gây viêm, nơi đỉa bám hút máu, gây ổ áp xe dưới niêm mạc.
Nếu bị chảy máu kéo dài, bệnh nhân sẽ bị thiếu máu, nếu không được bác sĩ khám và xử lý kịp thời, con đỉa ngày càng to gây nghẽn khí quản, suy hô hấp và để kéo dài có thể dẫn đến tử vong.
Theo tiến sĩ bác sĩ Lê Minh Khôi, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm, trên Tuổi Trẻ, y văn thế giới không ghi nhận đỉa có một độc tố nào có thể gây độc cho cơ thể, vết đỉa cắn nhỏ và nông, nguy cơ nhiễm trùng ngay không cao.
Thế nhưng con đỉa có tiết ra các chất có tác dụng gây tê cục bộ và chống đông máu, khiến máu liên tục chảy ra từ vết thương nhỏ.
Đã có bệnh nhân ở Quảng Ngãi bị cắt cụt chi hoặc chết do chủ quan để mặc vết đỉa cắn chảy máu dẫn tới nhiễm trùng nặng.
Y sĩ Nguyễn Đào, trạm y tế Hố Quáng Phìn, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang chia sẻ, các y bác sĩ vùng cao cũng hướng dẫn bà con uống và sử dụng nước sạch trong sinh hoạt, không tắm ở những nơi ao hồ sông suối vì dễ có đỉa, phòng chống đỉa xâm nhập vào người bằng các dụng cụ bảo hộ khi phải tiếp xúc ở những nơi có đỉa.
Những biểu hiện đỉa xâm nhập cơ thể.
Những loài đỉa sống ở dưới nước ngẫu nhiên chui vào cơ thể người khi uống nước qua đường miệng hoặc chui vào đường tiết niệu sinh dục do tắm lâu dưới nước. Bệnh do đỉa chui vào cơ thể thường gặp ở nhiều nơi trên thế giới. Khi uống nước lã.
Đỉa nhỏ có thể chui vào miệng, bám vào niêm mạc hầu, xuống thực quản lên mũi. Do hít sâu, đỉa có thể xuống tới phế quản. Đỉa thường bám vào thanh quản, hầu, mũi họng và thực quản.
Triệu chứng thường gặp là chảy máu liên tục do đỉa tiết ra chất hirudin có tác dụng chống đông máu, bệnh nhân không cảm thấy đau đớn. Triệu chứng chảy máu được phát hiện dưới các hình thức ho ra máu, nôn ra máu, tiểu ra máu.
Đỉa thường bám vào một vị trí nào đó để hút máu, nên chúng gây ra những triệu chứng như tăng áp lực khó chịu, đau thần kinh bị kích thích, bắt nguồn từ nơi bị ký sinh. Nếu bị chảy máu kéo dài sẽ gây thiếu máu, nếu đỉa bám vào thanh quản, bệnh nhân ho liên tục, đờm có chất nhầy, máu, người bệnh bị đau ngực khó thở, nói khản giọng, tím tái, đôi khi mất tiếng nói.
Nếu đỉa ký sinh ở hầu, khí quản sẽ gây ngạt thở, có thể dẫn đến tử vong. Nếu đỉa ký sinh ở lưỡi gà, thực quản sẽ gây triệu chứng khó nuốt, nôn ọe. Đỉa có thể chui vào âm hộ gây chảy máu kéo dài, có thể chui vào đường sinh dục của nam giới gây chảy máu đường tiết niệu. Khi đỉa chui vào mắt gây chảy máu ở mắt, người bệnh sợ ánh sáng, chảy nhiều nước mắt.
Việc điều trị được xử trí tùy theo từng trường hợp. Khi bị đỉa xâm nhập vào các hốc tự nhiên, nên súc miệng bằng nước muối mặn hoặc hít vào chất có mùi cay, mùi hăng. Nếu đỉa bám ở vùng nông có thể dùng ống soi để gắp đỉa ra, nếu đỉa bám vào sâu phải gây tê và dùng dụng cụ chuyên dùng để gắp đỉa. Nếu ở quá sâu phải mổ để lấy đỉa. Nếu đỉa chui vào đường sinh dục, dùng nước muối đậm đặc để ngâm hoặc bơm vào cũng có thể có tác dụng làm cho đỉa chết hoặc đỉa tự chui ra.
Phòng chống đỉa xâm nhập vào người bằng biện pháp dùng dụng cụ bảo hộ khi phải tiếp xúc ở những nơi có sự hiện diện của đỉa, sử dụng nguồn nước sạch trong sinh hoạt, không tắm ở những nơi ao hồ sông suối có đỉa hoạt động.